Nam Định. Sau đây là nội dung chi tiết.
Lái xe mô tô hai bánh do Cục Quản lý xe máy Bộ Quốc phòng cấp.
Theo quy định tại Điều 53 Thông tư 46/2012 TT BGTVT, trường hợp quyết định ra quân tính đến ngày làm thủ tục đổi quá thời hạn 6 tháng.
Đối với giấy phép lái xe quân sự do Bộ Quốc phòng cấp.
Thì không được đổi giấy phép lái xe.
Ông Vượng hỏi, trường hợp của ông là bằng lái xe A1 không phải là xe quân sự.
Và ông cũng không được thông tin phải đổi bằng lái.
Sau khi ra quân thì ông có được đổi bằng lái theo quy định không?
Về vấn đề này, Bộ Giao thông Vận tải trả lời như sau.
Theo điểm D khoản 5, điểm D khoản 7, điều 49 thông tư số 58/2015 TT BGT VT.
Ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Bộ Giao thông Vận tải quy định về đào tạo sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ quy định về đổi giấy phép lái xe như sau.
Người có giấy phép lái xe quân sự còn thời hạn sử dụng khi ra quân.
Phục viên xuất ngũ chuyển ngành nghỉ hưu nếu có nhu cầu được đổi giấy phép lái xe.
Giấy phép lái xe quân sự có hiệu lực được phép lái nhiều hạng xe khác nhau.
Được đổi sang giấy phép lái xe ngành giao thông vận tải có hiệu lực lái các hạng xe tương ứng.
Như vậy, trường hợp có giấy phép lái xe hạng A1 do Cục Quản lý xe máy Bộ Quốc phòng cấp.
Nếu có nhu cầu được đổi giấy phép lái xe, ngành giao thông vận tải.
Thực hiện theo thủ tục quy định tại Điều 49, Điều 51, Thông tư số 58/2015 TT BGTVT.
Hồ sơ bao gồm đơn đề nghị đổi, cấp lại giấy phép lái xe theo mẫu quy định.
Bản sao quyết định ra quân trong thời hạn không quá 6 tháng tính từ ngày thủ trưởng cấp.
Trung đoàn trở lên, ký kèm theo bản chính để đối chiếu.
Giấy phép lái xe quân sự còn thời hạn sử dụng, bản chính.
Bản sao giấy chứng minh nhân dân còn thời hạn kèm bản chính để đối chiếu.
Ông Phan Văn Bằng ở thành phố Hồ Chí Minh, 58 tuổi, đóng bảo hiểm xã hội được 39 năm.
Trước đây ông có 18 năm làm công việc nặng nhọc độc hại, hiện ông công tác trong ngành hàng không.
Ông Bàng hỏi, nếu ông muốn nghỉ hưu trước tuổi thì có cần giám định sức khỏe không?
Và có được hưởng thêm chế độ gì không?
Về vấn đề này, Bảo hiểm xã hội Tp Hcm trả lời như sau.
Điều 54 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 quy định.
Người lao động nam từ đủ 55 tuổi đến đủ 60 tuổi, nữ từ đủ 50 tuổi đến đủ 55 tuổi.
Khi nghỉ việc có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên.
Và có đủ 15 năm làm nghề hoặc công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Hoặc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm thuộc danh mục do Bộ Lao động Thương binh.
Và Xã hội, Bộ Y tế ban hành thì được hưởng lương hưu.
Nếu ông Bằng có đủ 15 năm làm nghề hoặc công việc nặng nhọc độc hại, nguy hiểm.
Hoặc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm thuộc danh mục do Bộ Lao động Thương binh.
Và Xã hội, Bộ Y tế ban hành thì cuối năm nay ông đủ điều kiện được giải quyết.
Hưởng lương hưu không cần phải đi giám định sức khỏe.
Đã nhận được 17 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo.
Thông và tố cáo cán bộ. Khán giả Đàm Thị Ngoan ở tỉnh Cao Bằng.
Lường Văn Định ở tỉnh Sơn La có đơn khiếu nại bản án. Khán giả Nguyễn Ngọc Dũng.
Ở tỉnh Bình Định, Nguyễn Văn Lự, tỉnh Thái Nguyên có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Đỗ Thị Thủy, Phạm Quang Phán, Nguyễn Văn Thông, Vũ Thị Minh Thủy.
Thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về trật tự xây dựng.
Trong tuần đã có 5 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định.
Thị ủy thị xã Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, trường trung cấp nghề Hưng Yên.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác.
Giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời.
Bạn đọc và khán giả truyền hình. Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục hộp thư truyền hình.
Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình.
A nhândântv.vn, bạn đọc nga@nhandan.org.vn. Số điện thoại đường dây nóng.
Của người dân thôn 16, thôn 17, xã Nghĩa An, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định tố cáo công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Tùng Dương hoạt động sản xuất kinh doanh chuyên tái chế dầu thải, xả khí thải, chất cặn bã.
Ra môi trường không qua xử lý, gây ô nhiễm nghiêm trọng đến môi trường xung quanh, ảnh hưởng tới đời sống.
Sức khỏe của người dân. Thực hư câu chuyện này là như thế nào? Phóng viên truyền hình nhân dân đã đến.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Dương làm rõ thông tin mà người dân đã cung cấp.
Đây là nhà máy tái chế dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Dương tại xóm 16, xã Nghĩa An, huyện Nam Trực.
Tỉnh Nam Định. Nhà máy này có giấy phép của Bộ Tài nguyên và Môi trường với công suất là 2.500 lít dầu.
Tái chế mỗi ngày. Từ khi đi vào hoạt động chính thức từ ngày 10 tháng 2 năm 2015 tới nay, đã xảy ra.
Nhiều việc khiếu kiện kéo dài của người dân xã Nghĩa An. Đỉnh điểm vào ngày 10 tháng 5 năm 2015, hàng trăm.
Người dân xã Nghĩa An đã bao vây, xây tường gạch vít cổng công ty Tùng Dương nhằm mục đích buộc công ty này.
Phải dừng hoạt động. Người dân cũng tố cáo công ty Tùng Dương gây ô nhiễm môi trường, đe dọa sức khỏe.
Tính mạng của họ. Cụ thể, hàng ngày công ty tái chế dầu thải, mùi khói từ lò đốt dầu tỏa xuống khiến.
Họ không chịu được, người lớn bị nhức đầu khó thở, trẻ em bị mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp.
Theo người dân, những năm qua, số người trong xã chết vì căn bệnh ung thư tăng đột biến.
Khiến người dân nơi đây rất hoang mang và bức xúc.
Bã là đổ theo đường ngầm, đi theo bể và chôn ở dưới đường ngầm sâu, thải ra sông thì cứ 7 giờ tối khi mà kiểm tra nhân dân đi làm về xong bắt đầu là bảo vệ mới xả thải nước ra sông. Vào buổi chiều dầu mỡ thải ra láng cứ ven ven cái bờ sông từ đấy dọc xuống đến chỗ xí nghiệp. Người ta gọi bao nhiêu những cái ông có cái chức năng này ra mà xem bao nhiêu. Bây giờ ông bảo là thế thì bà nào có máy ảnh nhưng mà chụp đấy, quay phim đấy, không ai có máy ảnh, không có điện thoại để chụp được. Chất thải rắn là cái bã thải đốt, bố con cứ đưa ra chôn vùi lấp xuống xung quanh, đổ xuống xung quanh. Thằng em tôi, thằng ba 58 tuổi chết ung thư, thằng Tư 58 tuổi chết ung thư. Và nếu nói cái ung thư từ cái ngày lò dầu về đây thì chết nhiều lắm. Bên cạnh đó, điểm lấy nước trên sông Đào của nhà máy nước sạch xã Nghĩa An cung cấp nước sinh hoạt cho 7 xã của huyện Nam Trực.
Chỉ cách điểm xả thải của công ty Tùng Dương chưa đầy 200 mét, khiến người dân không khỏi lo lắng cho rằng.
Nguồn nước sinh hoạt họ đang sử dụng cũng không an toàn. Và cũng cần làm rõ ai đã cấp phép để công ty tái chế dầu thải độc hại.
Được xả thải vào nguồn nước sinh hoạt.
Đây là khu vực đường nước thải của công ty Tùng Dương.
Theo ông Phạm Văn Tùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Dương.
Thì công ty Tùng Dương chỉ xả thải nước sinh hoạt ra sông Đào, còn hệ thống nước làm mát được sử dụng luân hồi, không thải ra môi trường.
Hệ thống nước thải cũng được thu gom khi có mưa, tích trữ, xử lý và cung cấp ngược lại cho hệ thống làm mát của nhà máy.
Còn khí thải là khí than đốt và cũng có hệ thống hấp thụ khí than.
Cặn bã dầu được đóng gói lưu trữ trong kho.
Đến định kỳ chuyển giao cho đơn vị khác được cấp phép xử lý.
Toàn bộ hệ thống nhà máy đã được Tổng cục Môi trường kiểm tra nhiều lần và đã cấp phép đủ điều kiện quản lý chất thải nguy hại.
Trong một cái quá trình sản xuất, tôi khẳng định rằng ví dụ như người dân nói là có khói đen mù mịt.
Nhưng bản thân các anh đã về đây kiểm tra mà hình ảnh đã có thấy rồi.
Thực tế là đốt than đá nó cũng như là một cái phương pháp sử dụng chung cho toàn thể nhân dân của Việt Nam ta nói chung.
Mà có thể cả thế giới.
Kể cả cả thế giới cũng sử dụng cái than này.
Thực tế ra thì người ta cứ nói rằng là cái việc công ty Tùng Dương sản xuất gây ảnh hưởng khói bụi mù mịt.
Thì đó là cái quyền của người ta nói.
Nhưng cá biệt phía cá nhân chúng tôi đại diện cho công ty thì tôi khẳng định rằng là không có cái chuyện đó.
Sau ngày mùng 10 tháng 2 năm 15.
Là cái thời điểm công ty chính thức được cấp phép hoạt động thu gom dầu thải, các hoạt động nguy hại.
Và thời điểm này thì báo cáo đánh giá tác động môi trường của công ty cũng đã được Bộ Tài nguyên Môi trường phê duyệt.
Về mặt thủ tục pháp lý là công ty thực hiện đúng theo quy định của pháp luật.
Các hạng mục công trình xây dựng theo đúng đề án và được các cấp nghiệm thu.
Và chúng tôi xác định rằng những vấn đề về quan trắc là các yếu tố của các cơ quan khoa học đã có kết luận cụ thể.
Thì chúng tôi tin tưởng vào những số liệu.
Vậy tại sao nhà máy này liên tục bị người dân tố cáo, khiếu kiện các cấp kéo dài?
Qua tìm hiểu, quá trình sản xuất của nhà máy này được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn thứ nhất là trước ngày 10 tháng 2 năm 2015.
Là giai đoạn xây dựng và chạy thử, làm thủ tục cấp phép hành nghề quản lý chất thải nguy hại.
Giai đoạn này nhà máy liên tục được cơ quan chức năng phát hiện gây ô nhiễm môi trường.
Cụ thể ngày 10 tháng 6 năm 2011, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Đã xử phạt hành chính công ty Tùng Dương hoạt động không phép với số tiền trên 200 triệu đồng.
Vì chưa hoàn thiện, chưa có giấy phép nên giai đoạn này công ty Tùng Dương liên tục vi phạm pháp luật về môi trường.
Giai đoạn 2 là từ ngày 10 tháng 2 năm 2015, công ty Tùng Dương hoạt động đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp phép.
Tuy nhiên, vì khiếu kiện và điều kiện sản xuất khó khăn, cầm chừng do liên tục phải làm việc với các đoàn thanh kiểm tra.
Đến ngày 21 tháng 1 năm 2016, Tổng cục Môi trường có văn bản chấp thuận cho công ty này.
Được tiếp tục sử dụng giấy phép hành nghề quản lý chất thải nguy hại đã cấp trước đó thì mới tạm thời hoạt động ổn định.
Thường xuyên là cán bộ với lại một số người ý kiến lên là trước khi Tùng Dương đốt là cái mùi rất khó chịu và khét thì nhân dân rất khó chịu.
Còn gây ô nhiễm môi trường hay không thì phải được cơ quan cấp trên mới xác định được là công ty của Tùng Dương có gây ô nhiễm môi trường tại địa phương xã Nghĩa An hay không.
Đối với cái ngành nghề quản lý dầu thải và tái chế dầu thải này, nó là chất thải nguy hại.
Thì người dân người ta còn rất thiếu những thông tin về cái nội dung này.
Vậy thì trách nhiệm của các cơ quan, đặc biệt tôi nghĩ là muốn là tạo được cái sự đồng thuận và giải quyết những cái băn khoăn của người dân ấy.
Thì chúng ta thứ nhất là phải làm rõ, làm thật rõ cái sản xuất của anh đến thời điểm hiện tại nó có gây ô nhiễm môi trường đến mức phải xử lý hay không.
Hàng năm thì Bộ Tài nguyên Môi trường cũng như Tổng cục Môi trường.
Có các cái chương trình về.
Thanh tra đối với các cơ sở xử lý chất thải nguy hại do Bộ Tài nguyên Môi trường cấp phép.
Để đảm bảo là kiểm tra và các cơ sở này tuân thủ theo quy định về pháp luật.
Và sẽ xử nghiêm đối với cái trường hợp mà có vi phạm pháp luật.
Trong đó là có cả công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Dương.
Cụ thể là đầu tháng 11 rồi thì Bộ Tài nguyên Môi trường có phối hợp với lại Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Nam Định.
Tiến hành thanh tra đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Dương.
Thì hiện nay là Bộ Tài nguyên Môi trường đang tiến hành.
Thu thập các thông tin có liên quan kết hợp với lại kiểm tra hiện trường.
Là biên bản thanh tra để hoàn thiện và ban hành cái kết luận thanh tra theo quy định.
Hoạt động của công ty Tùng Dương thuộc diện vừa vì mục đích phát triển kinh tế.
Vừa tham gia bảo vệ môi trường thông qua tái chế dầu mỡ phế thải.
Do vậy cần được khuyến khích, tạo điều kiện.
việc người dân lo lắng khó khăn
Không được tham gia công tác kiểm tra giám sát.
Thì làm sao biết được là có ô nhiễm hay không?
Vì vậy, để bảo đảm an ninh chính trị, an toàn xã hội.
Tránh việc khiếu kiện kéo dài vượt cấp.
Thì Bộ Tài nguyên và Môi trường sớm thanh kiểm tra.
Công bố kết luận thanh tra kiểm tra công khai minh bạch.
Cho nhân dân xóm 16, xóm 17 xã Nghĩa An được biết.
Từ đó tạo sự đồng thuận giữa người dân và doanh nghiệp.
Mục đích chính của việc này là để người dân địa phương biết.
Cùng tham gia góp ý hoàn thiện phương án bảo vệ môi trường cho công ty Tùng Dương và cũng.
Để thuận tiện cho người dân giám sát việc thực hiện xả thải sau này.
Còn nếu công ty Tùng Dương có sai phạm xả thải chất độc ra môi trường.
Vi phạm pháp luật về môi trường thì kiên quyết xử lý.
Để lấy lại niềm tin cho quần chúng nhân dân.